Chiều ngày 10 tháng 7, ngày làm việc thứ hai kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9.
nhiệm kỳ 2016-2021. Các đại biểu đã dành nhiều thời gian chất vấn và trả lời chất vấn về vấn đề.
Quy hoạch, đầu tư xây dựng, hiệu quả hoạt động của cụm khu công nghiệp, dự thảo về danh mục các.
Dự án trọng điểm mang tính động lực cần tập trung triển khai trong giai đoạn 2016-2020 và các.
Giải pháp huy động các nguồn lực để triển khai thực hiện. Còn đối với vấn đề người dân nợ tiền đất.
Và các dự án nông nghiệp. Lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường khẳng định sẽ kéo dài thời gian trả.
Nợ cho người dân theo quy định của chính phủ. Các dự án nông nghiệp gồm 250 ha đất sản xuất.
Trong đó, huyện Hòa Vang là 166 ha sẽ tiếp tục hỗ trợ mùa vụ cho nông dân.